Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai cho biết, đến thời điểm hiện tại đã có hơn 1,7 ngàn doanh nghiệp trong tỉnh.
Báo cáo tình hình thưởng Tết năm 2018, trong đó mức thưởng cao nhất là hơn 400 triệu đồng.
Cụ thể, mức thưởng Tết cao nhất năm nay trên địa bàn tỉnh Đồng Nai thuộc về một doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Sản xuất trong lĩnh vực hóa chất cơ bản ở khu công nghiệp Gò Dầu, huyện Long Thành với số tiền thưởng lên đến 408 triệu đồng.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Đồng Nai, nhìn chung mức thưởng Tết năm nay khả quan hơn năm ngoái.
Với mức bình quân của các doanh nghiệp trong tỉnh là 7,7 triệu đồng, trong khi tiền lương bình quân của người lao động trong tỉnh là 7,3 triệu đồng một tháng.